các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Registro degli indagati dalla Procura di Bergamo spiccano quelli dell'ex premier Conte, dell'ex ministro della Salute Speranza, del governatore della Lombardia Fontana e dell'ex assessore al welfare Galera. Các công tố viên tại thành phố Bergamo, tâm chấn của đợt bùng phát COVID-19 hồi năm 2020 ở Italia, đã điều tra các ông Conte, Speranza và 17 người khác về tội ngộ sát và xử lý sai dịch bệnh. Per gli inquirenti sarebbero responsabili di epidemia colposa.
Theo đó, ông Conte và chính phủ của ông bị nghi ngờ đã đánh giá thấp mức độ lây lan của dịch, dù các dữ liệu cho thấy các ca mắc đã gia tăng đáng kể ở Bergamo và nhiều khu vực lân cận.
Tuy nhiên, các thẩm phán nêu rõ sự chậm trễ và những thiếu sót trên liên quan đến các đơn vị quản lý hành chính.
Và việc Thủ tướng Conte không phong tỏa các thị trấn xung quanh Bergamo là do Ủy ban Khoa học không cho rằng hành động này là cần thiết.
Cựu Bộ trưởng Speranza đã hoan nghênh phán quyết của tòa án. 17 nghi phạm còn lại vẫn đang chờ xem liệu văn phòng công tố viên Bergamo có yêu cầu đưa họ ra xét xử hay sẽ yêu cầu hủy bỏ vụ án.
Della Protezione Civile Borrelli. Dịch vụ tàu hỏa Coromandel Express của Ấn Độ đã được phép khôi phục hoạt động sau vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng vào tuần trước khiến hàng trăm người thiệt mạng.
Giới chức Ấn Độ cũng đã điều chỉnh thông báo về số người tử vong trong thảm họa đường sắt tồi tệ nhất trong nhiều thập kỷ lên 288 người. With this drawing.
Theo người phát ngôn của dịch vụ trên, tàu Coromandel Express có thể hoạt động trở lại, bắt đầu với một chuyến khởi hành từ ga Shalimar gần Kolkata chiều 7 tháng 6, đi về phía nam tới Chennai, trong hành trình kéo dài 25 tiếng.
Trong vụ tai nạn thảm khốc xảy ra gần Balasore, bang Odisha, miền đông Ấn Độ ngày 2 tháng 6 vừa qua.
Một tàu của Coromandel Express đã được chuyển đường dây ngay trước khi đâm vào một tàu chở hàng đang chờ tại ga.
Một số toa tàu của Coromandel Express đã văng sang đường ray bên cạnh và bị tàu của Howrah Superfast Express di chuyển theo chiều ngược lại đâm phải.
Quan chức chính quyền bang Odisha cho biết hiện còn 83 thi thể chưa được nhận dạng.
Do các cơ sở y tế cũng còn rất nhiều ca tử vong, nên giới chức lo ngại số người thiệt mạng sẽ tăng.
Lưu thông đường sắt qua địa điểm va chạm đã được khôi phục từ ngày 5 tháng 6.
Đây là chuyến tàu đầu tiên của Coromandel Express qua tuyến này.
Các nhân viên an ninh tại sân bay Heathrow ở London của Anh sẽ đình công 31 ngày trong mùa hè năm nay để yêu cầu tăng lương.
Đây là thông báo mới từ nghiệp đoàn USI, đại diện cho nhóm lao động này.
Nó cũng làm dấy lên lo ngại về tình trạng hỗn loạn giao thông trong mùa cao điểm đi lại.
Cụ thể là Unite thông báo hơn 2.000 nhân viên an ninh ở ga số 3 và số 5 của sân bay Heathrow.
Sẽ bắt đầu các đợt đình công mới từ ngày 24 tháng 6 đến ngày 27.
Đây là khoảng thời gian cao điểm đi lại khi tuần lễ Eid al-Adha của người Hồi giáo diễn ra vào cuối tháng 6.
Các trường học bắt đầu nghỉ lễ vào tháng 7 và một kỳ nghỉ cuối tuần dài ngày trong tháng 8.
Nghiệp đoàn cũng nêu rõ các cuộc đình công tại sân bay sẽ tiếp diễn cho tới khi người lao động nhận được mức lương công bằng.
Trong năm qua, các nghiệp đoàn Anh đã cùng nhiều ngành nghề đã liên tục tổ chức đình công đòi tăng lương.
Trong bối cảnh lạm phát cao kỷ lục.
Lạm phát tại Anh trong tháng 4 đã xuống mức thấp nhất trong 13 tháng, nhưng vẫn ở mức là 8,7% do giá thực phẩm tăng mạnh.
Sau vụ vỡ đập thủy điện Kakhovka trên sông Dnipro ở Kherson, Nga và Ukraine đều đang lên tiếng cáo buộc nhau gây ra vụ việc này.
Và nhằm làm sáng tỏ nguyên nhân thì Moscow và Kiev đã kêu gọi điều tra cấp quốc tế đối với vụ vỡ đập.
Trong tuyên bố, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho rằng.
Sự cố vỡ đập thủy điện Kakhovka ở tỉnh Kherson, miền nam của Ukraine nên được điều tra và nghiên cứu ở cấp độ toàn cầu.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng tuyên bố sẽ đưa vụ việc này lên tòa án hình sự quốc tế.
Theo dữ liệu mới nhất của các cơ quan khẩn cấp, thì đến nay khoảng 2.700 ngôi nhà tại 15 khu định cư ở tỉnh Kherson.
Đã bị ngập trong nước sau vụ vỡ đập vào ngày 6 tháng 6.
Tổng cộng có khoảng 22.000 người sinh sống tại đây, gần 1.300 người đã được sơ tán.
Tình trạng khẩn cấp cũng đã được ban bố trên toàn tỉnh Kherson.

Liên quan đến luật mới về Ủy ban Nhà nước kiểm tra ảnh hưởng của Nga tới Warsaw.
Các chi tiết về vụ việc sẽ được công bố trong cuộc họp báo thường kỳ vào ngày 8 tháng 6.
Đây là vụ mới nhất trong một loạt tranh chấp giữa Bruxelles và Warsaw.
Về việc chính quyền Ba Lan bị cáo buộc liên tục vi phạm các tiêu chuẩn pháp quyền của EU.
Dự luật về Ủy ban Điện Kremlin đã được Quốc hội Ba Lan thông qua vào cuối tháng 5.
Ủy ban gồm 9 thành viên sẽ được bổ nhiệm bởi Quốc hội, nơi Đảng Pháp luật và Công lý chiếm đa số hẹp.
Ủy ban trên sẽ có quyền tiếp cận tất cả các cơ quan chính phủ và truy cập vào các tài liệu trong công việc của mình.
Nếu phát hiện những người phạm tội hoạt động dưới ảnh hưởng của Điện Kremlin.
Ủy ban có thể áp dụng một loạt hình phạt.
Bao gồm cả việc cấm người vi phạm tham gia các cơ quan công quyền trong một thập kỷ.
Các đảng đối lập cho biết họ sẽ tẩy chay thủ tục này.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO sẽ bắt đầu cuộc tập trận triển khai các lực lượng không quân tại châu Âu vào tuần tới.
Cuộc tập trận do Đức dẫn đầu này được đánh giá là có quy mô lớn nhất trong lịch sử của NATO.
Theo kế hoạch thì khoảng 10.000 binh sĩ tham gia tập trận.
Cùng sự có mặt của 220 máy bay quân sự từ 25 nước thành viên và các đối tác.
Trong đó riêng Mỹ sẽ đưa khoảng 100 máy bay và cử 2.000 binh sĩ tới châu Âu.
Tham gia cuộc tập trận phòng không 22 23 kéo dài 10 ngày.
Cuộc tập trận dự kiến khai mạc vào ngày 12 tháng 6 tại căn cứ không quân Wunstorf.
Bang Niedersachsen tập trung vào công tác phòng thủ và tương hỗ.
Mô phỏng hiệp ước 5, điều 5 hiệp ước của NATO.
Trong đó, các đối tác cam kết hỗ trợ trong trường hợp xảy ra tấn công vũ trang.
Nhằm vào một hoặc nhiều thành viên của NATO.
Theo kế hoạch hiện tại thì sẽ có 3 khu tập trận trên không phận của Đức.
Trong đó, các cuộc tập trận sẽ diễn ra vào những thời điểm khác nhau trong khoảng 2 giờ mỗi ngày.
Theo dữ liệu mới nhất của chính phủ Mỹ, thì xuất khẩu giảm đã đưa thâm hụt thương mại của Mỹ.
Trong tháng 4 tăng lên mức cao nhất kể từ tháng 10 năm 2022.
Mặc dù là nhập khẩu của Mỹ được thúc đẩy nhờ chi tiêu.
Tiêu dùng ổn định, nhưng các nhà phân tích cho rằng là xu hướng này sẽ yếu đi trong tương lai.
Trong khi các điều kiện cho vay thắt chặt hơn sẽ ảnh hưởng đến hoạt động đầu tư.
Dự đoán là thương mại có thể khiến cho tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Trong quý 2 năm nay của Mỹ tăng trưởng âm.
Dữ liệu của Bộ Thương mại Mỹ cho thấy là trong tháng 4 năm 2023,
Tổng thâm hụt thương mại của Mỹ là 74,6 tỷ đô la Mỹ.
Xuất khẩu giảm 9,2 tỷ đô la Mỹ xuống còn 249 tỷ đô la Mỹ trong tháng.
Trong khi nhập khẩu tăng 4,8 tỷ đô la Mỹ lên mức là 323,6 tỷ đô la Mỹ.
Thâm hụt hàng hóa của Mỹ với Trung Quốc ở mức là 24,2 tỷ đô la Mỹ.
Xuất khẩu sụt giảm do giá trị xuất khẩu hàng hóa giảm như dầu thô và dầu nhiên liệu.
Cùng với một số hàng hóa tiêu dùng, trong khi nhập khẩu tăng do nhu cầu xe ô tô.
Phụ tùng cũng như một số vật tư và nguyên liệu công nghiệp tăng.
Thì nhập khẩu có thể sẽ suy yếu trong những tháng tới do sức mua giảm.
Khói độc hại từ các vụ cháy rừng ở Canada trong những ngày qua đang lan ra khắp thành phố New York.
Và phần lớn khu vực bờ đông của nước Mỹ.
Cơ quan bảo vệ môi trường nước này đã phải đưa ra cảnh báo về chất lượng không khí và sức khỏe đối với người dân.
New York là một trong những nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do khói mù từ đám cháy rừng ở Canada.
Bầu trời chuyển màu cam đục và đậm mùi khói.
Tình trạng trầm trọng đến mức New York bị đẩy lên vị trí thành phố có chất lượng không khí tệ nhất thế giới.
Nhiều khu vực khác đã ghi nhận chất lượng không khí từ mức trung bình đến không tốt cho sức khỏe.
Thậm chí có nơi ở mức có hại hoặc là nguy hiểm.
Giới chức Mỹ khuyến cáo người dân hạn chế ở ngoài trời.
Những người có vấn đề về hô hấp được khuyến nghị đeo khẩu trang.
Đã là năm thứ hai liên tiếp Italia phải đối mặt với tình trạng hạn hán khiến các dòng sông và hồ ở nước này trở nên thiếu nước trầm trọng.
Theo thống kê thì hiện tình trạng thiếu nước đã lan ra 30%.
Diện tích cả nước và 40% diện tích miền Bắc của Italia, gây ảnh hưởng hoạt động của 300.000 trang trại.
Lo ngại thiếu nước sẽ trở thành thảm họa đối với mùa màng thì người nông dân ở quốc gia châu Âu này đang gấp rút đầu tư.
Và hệ thống tưới tiêu tiên tiến để tiết kiệm nước trong những tháng nóng nhất sắp tới.
Và nội dung này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.
Sông Po, con sông dài nhất Italia, ghi nhận lượng nước ít hơn 61% so với mức bình thường.
Theo Hiệp hội Nông dân Italia, hạn hán năm 2022 đã gây thiệt hại cho ngành nông nghiệp nước này hơn 6 tỷ euro.
Nếu kịch bản này tiếp tục tái diễn trong năm nay, 1/3 sản lượng nông nghiệp có thể gặp rủi ro.
Trong khi chờ đợi những chính sách hỗ trợ từ chính quyền địa phương.
Nhiều nông dân Italia đã đầu tư vào hệ thống tưới tiêu chính xác để tiết kiệm nước.
Chẳng hạn như sử dụng máy bay không người lái để theo dõi nhu cầu nước của cây trồng.
Máy bay sẽ bay khắp cánh đồng theo một mạng lưới đã được thiết lập sẵn.
Để thu thập các chỉ số về sức sống của cây trồng và đặc biệt là về nhu cầu nước của cây.
Để có số liệu chính xác hơn, các thiết bị theo dõi nhựa cây cũng được gắn trực tiếp lên thân cây.
Trong trường hợp này, chúng tôi đã đặt các cảm biến bên trong các thân cây, cho phép đo tốc độ của dòng nhựa trong thân cây.
Thông qua phép đo này có thể biết cây trồng đang lấy được bao nhiêu nước từ đất.
Cùng với sự trợ giúp của phần.
Mềm Irrigation, một cổng thông tin Internet miễn phí giúp phân tích dữ liệu thời tiết.
Thăm dò độ ẩm dưới lòng đất và mức độ tầng chứa nước.
Đồng thời đưa ra chỉ dẫn chính xác về địa điểm, thời gian và lượng nước cần tưới trên các cánh đồng.
Công nghệ irrigation đang trở thành cứu cánh cho những trang trại ở Italia khi nhiệt độ tăng dần.
Nông nghiệp sẽ là ngành chịu nhiều rủi ro nhất.
Là bị chịu ảnh hưởng rất nghiêm trọng khi thiếu nước với thiệt hại kinh tế đáng kể đối với cây trồng.
Vì nguồn tài nguyên nước có nguy cơ bị thiếu hụt trong năm nay, cần được quản lý chặt chẽ.
Trung tâm nghiên cứu Aqua Campus ước tính 72% nông dân Bắc Italia đã đăng ký cổng thông tin mở.
Đồng nghĩa với việc 185.000 ha trong tổng số 257.000 ha được tưới trong khu vực.
Sẽ được chăm sóc bằng dữ liệu tới chính xác.
Pasqualone hiện là một trong những trang trại áp dụng phương pháp này.
Năm ngoái, Pasqualone đã phải vật lộn với thời tiết hơn 40 độ C.
Vô cùng khắc nghiệt trong thời gian dài để cứu vụ mùa lê.
Năm nay họ quyết định thay đổi.
Với công nghệ và hệ thống tưới tiêu mới, chúng tôi chắc chắn sẽ giảm được một nửa lượng nước tiêu thụ.
Điều này cũng mang lại lợi ích cho cây trồng vì nó hấp thụ chính xác những gì cần thiết.
Và trên hết, lượng nước cũng sẽ không bị phân tán do bốc hơi vào mùa hè.
Vì với nền đất sét, nước sẽ được giữ trên bề mặt.

Khi những thiết bị hiện đại này được kết hợp với tưới nhỏ giọt, tốc độ chậm.
Trang trại sẽ tiết kiệm nước tới 70% so với phương pháp tưới phun lãng phí.
Công nghệ đã và đang trở thành người bạn đồng hành.
Giúp nhà nông ứng phó với những tác động của biến đổi khí hậu.
Bảo vệ mùa màng và tăng năng suất lao động.